Trong nước khiến nông dân điêu đứng. Trong phần tin quốc tế, Anh nâng cảnh báo khủng bố lên mức cao nhất sau vụ đánh bom ở Manchester.
Hàn Quốc đề nghị đàm phán có điều kiện với Triều Tiên.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 24 tháng 5, ngày làm việc thứ ba của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Các đại biểu Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung.
Một số điều của Bộ luật Hình sự số 100 năm hai nghìn.
Của Quốc hội khóa 13.
Vẫn có nhiều ý kiến trái chiều.
Chung quanh việc quy định các tội danh mà người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi phải chịu trách nhiệm hình sự.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu đồng tình với phương án giữ như quy định của Bộ luật Hình sự năm 2015.
Theo đó, đối với ba tội: tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tội hiếp dâm và tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Thì người từ đủ 14 tuổi đến dưới 16 tuổi phải chịu trách nhiệm hình sự.
Về cả tội ít nghiêm trọng, tội nghiêm trọng.
Tội rất nghiêm trọng và tội đặc biệt nghiêm trọng. Tuổi từ đủ 14 đến 16 phạm tội là cá biệt, nhưng lại gây bất an cho số đông, luôn tạo cho mọi người một cảm giác lo âu sợ hãi. Vì thế, luật phải bảo vệ cho số đông. Luật xử nghiêm đối tượng này chính là xử một người nhưng cứu một người. Đó chính mới là điều nhân văn. Trong trường hợp không đến mức nghiêm trọng hoặc ít nghiêm.
Trọng thì luật có căn cứ tình tiết giảm nhẹ. Đấy là đạo đức của pháp luật.
Theo tôi, đã là pháp luật thì phải nghiêm và chính việc xử lý nghiêm mới có tác dụng giáo dục.
Cải tạo người phạm tội và đảm bảo tính phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm một cách hiệu quả và chắc chắn hơn.
Hạn chế tình trạng tái phạm sau khi thi hành án.
Ông bà ta đã có câu, thương thì cho roi cho vọt, ghét thì cho ngọt cho bùi.
Thực tế thời gian qua, liên quan tới các tội danh này, việc.
Biện pháp giáo dục hòa giải tại cộng đồng là không hiệu quả.
Nhiều trường hợp sau khi được áp dụng các biện pháp giáo dục tại cộng đồng lại tiếp tục tái phạm.
Thậm chí lần sau vi phạm mức độ tính chất càng tinh vi và nguy hiểm rất nhiều.
Cử tri rất bức xúc về vấn đề này.
Như vậy, đây không phải là phương án tốt để giáo dục các cháu trở thành người có ích cho xã hội.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến khác lại cho rằng quy định như Bộ luật hình sự năm 2015 là không phù hợp.
Theo đại biểu Nguyễn Thị Thủy, đoàn đại biểu tỉnh Bắc Kạn.
Thì lứa tuổi từ 14 đến dưới 16 thực chất chỉ là độ tuổi của học sinh đang ngồi trên ghế nhà trường.
Do đó, những thay đổi của Bộ luật Hình sự 2015 là những thay đổi rất lớn trong chính sách hình sự.
Theo hướng xử lý nghiêm với trẻ em.
Theo số liệu thống kê do Viện Kiểm sát tối cao cung cấp.
Trong 3 năm từ 2014 đến 2016, trên phạm vi cả nước chỉ có 122 em bị truy tố về tội cố ý gây thương tích.
Tức là chia trung bình cho mỗi năm và mỗi địa phương.
Thì chỉ có khoảng một em ở độ tuổi này gây thương tích đến mức phải xử lý hình sự.
Và đặc biệt là trong 3 năm, cả nước chỉ có 9 em bị truy tố về tội hiếp dâm.
Và hai em bị truy tố về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Như vậy là giữa tổng kết thực tiễn có rất ít các em ở độ tuổi từ 14 đến dưới 16 phạm vào ba tội này.
Trong khi đó thì Bộ luật Hình sự 2015 lại mở rộng phạm vi xử lý với các em.
Thì chúng tôi cho rằng là vấn đề cần phải được cân nhắc thêm.
Thế còn đối với những vụ án mà do người chưa thành niên phạm tội gây bức xúc trong dư luận thời gian vừa qua.
Thì báo cáo với Quốc hội là hầu như không thuộc độ tuổi này mà lại thuộc độ tuổi từ 16 đến dưới 18 tuổi.
Trong bài phát biểu của mình, đại biểu Nguyễn Thị Thủy cũng nêu rõ.
Xử lý đối với người chưa thành niên không nên bằng thái độ quá nóng.
Điều này không có nghĩa là cưng chiều, dung dưỡng cho những vi phạm của các em.
Điều quan trọng là khi sửa điều luật này, chúng ta sẽ phải tự hỏi trách nhiệm của gia đình, nhà trường và xã hội đến đâu.
Trong sự việc vi phạm ngày hôm nay và xử lý như thế nào là đúng mức để các em có điều kiện quay trở lại với cuộc đời còn rất dài ở phía trước.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự số 100 2015 QH13 sẽ được các đại biểu tiếp tục thảo luận tại phiên làm việc chiều nay.
Cũng trong phiên thảo luận sáng nay về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật hình sự.
Một vấn đề mà nhiều đại biểu quan tâm đó là nên hay không nên bỏ điều.
một số điều của bộ luật hình sự
Bộ luật hình sự về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Trao đổi bên hành lang Quốc hội, một số đại biểu cho rằng tình hình thực tế hiện nay nên xem xét cẩn trọng.
Để bỏ điều 165 Bộ luật hình sự về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Tôi nghiêng về ý kiến mà một số ý kiến cho rằng là không nên hình sự hóa.
Không nên hình sự hóa mà phải hành chính hóa nghiêm hơn.
Và cái hành chính hóa đó nó có ý nghĩa giáo dục và nó mở lối thoát cũng như mở đường cho đối tượng mà vi phạm.
Giai đoạn hiện nay thì khi mà sửa đổi Bộ luật Hình sự năm 2000.
Thì cần phải bắt nhịp với cả xu thế phát triển của xã hội.
Mà luật đòi hỏi cũng cần phải cụ thể hóa, chi tiết hóa.
Những các quy định cụ thể đối với cả từng cái hành vi.
Do đó thì cái điều luật mà nó mang cái tính chất rất là chung về cái tội cố ý làm trái quy định tại điều 165.
Thì nó đã được chi tiết hóa ở những các cái điều luật khác cụ thể trong điều luật.
Do vậy mà cái việc mà bỏ cái điều luật cố ý làm trái trong cái bộ luật hình sự sửa đổi lần này là cần thiết.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan điều tra Bộ Công an hôm.
Tháng 5 đưa ra quyết định khởi tố bị can đối với ông Phí Thái Bình.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Vinaconex.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần Xuất nhập khẩu và Xây dựng Việt Nam Vinaconex.
Một số đại biểu cho rằng.
Tôi cho rằng việc khởi tố vụ án là đúng, khởi tố vụ án là đúng.
Nhưng trách nhiệm.
Không chỉ là một cá nhân.
Mà việc khởi tố đối với cá nhân.
Một phó chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Tôi nghĩ đó là về trách nhiệm, đối với trách nhiệm người đứng đầu.
Người đứng đầu mà thôi.
Chứ còn cái sai phạm trong cái đường ống nước sông Đà này.
Là nó liên quan đến tổ chức đơn vị.
Mà được giao thực thi nhiệm vụ này.
Bất kể ai khi có cái hành vi mà vi phạm.
Gây hại cho xã hội.
Thì đều cần phải được xem xét để xử.
Khi mà cơ quan điều tra đã xác minh và xem xét đầy đủ tất cả các yếu tố.
Mà xác định là có cái dấu hiệu của tội phạm hình sự khởi tố.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là cơ quan kiểm sát.
Cũng cần phải xem xét cái đề nghị của cơ quan điều tra để phê chuẩn.
Hiện cơ quan điều tra xác định hành vi của ông Phí Thái Bình.
Có liên quan đến giai đoạn ông Bình làm chủ tịch hội đồng quản trị Vinaconex.
Chủ đầu tư dự án đường ống dẫn nước sạch sông Đà.
Dự án nước sạch sông Đà Hà Nội do Vinaconex làm chủ đầu tư.
Với tổng mức đầu tư là 1.450 tỷ đồng.
Năm 2009, dự án được nghiệm thu đưa vào sử dụng.
Trong quá trình vận hành khai thác.
Tuyến ống liên tục xảy ra sự cố.
Tối ngày 23 tháng 5 theo giờ địa phương.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã chủ trì lễ khai mạc.
Ngày Việt Nam tại Tây Ban Nha hai nghìn.
Và không gian văn hóa Việt Nam.
Tại nhà hát Circulo de Bellas Artes.
Ở thủ đô Madrid.
Nhân kỷ niệm 40 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Tây Ban Nha.
Phát biểu tại buổi lễ.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Năm qua, trải qua nhiều thăng trầm.
Ở mỗi khu vực và trên thế giới.
Tình hữu nghị giữa hai dân tộc Việt Nam và Tây Ban Nha.
Vẫn không ngừng được vun đắp và phát triển.
Quan hệ giữa hai nước Việt Nam và Tây Ban Nha.
Ngày càng bền chặt.
Quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Tây Ban Nha.
đã và đang được thực hiện hóa trên mọi lĩnh vực.
Hợp tác chính trị, quốc phòng, kinh tế, văn hóa, giáo dục.
Với tầm nhìn dài hạn.
Việt Nam là nước có trao đổi thương mại lớn nhất.
Với Tây Ban Nha trong ASEAN.
Việt Nam đã và sẽ tiếp tục.
Là điểm đến ưa thích của du khách Tây Ban Nha.
với trên 58 lượt người.
Tăng 29% so với năm trước.
và gần gấp đôi so với năm 2010.
Đây là lần thứ ba.
Sự kiện Ngày Việt Nam tại Tây Ban Nha.
Được tổ chức.
Sự kiện này được kỳ vọng là vườn ươm đầu tư.
Tây Ban Nha vào Việt Nam.
Cũng như cầu nối giúp Việt Nam vươn ra thị trường châu Âu.
Ngày càng sâu rộng.
Trước đó, chiều ngày 23 tháng 5.
Theo giờ địa phương.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
đã tiếp kiến nhà vua Tây Ban Nha.
Nhằm nâng cao.
Và phát huy vai trò của người có uy tín.
Trong xây dựng phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố an ninh quốc phòng ở địa phương.
Tỉnh Lào Cai đã tổ chức gặp mặt.
Biểu dương 150 đại biểu.
Đại diện cho gần 1.500 người có uy tín.
Trong đồng bào dân tộc thiểu số của địa phương.
Hiện trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Có gần 1.500 người có uy tín.
Trong cộng đồng các dân tộc thiểu số ở địa phương.
Đây là những người có khả năng vận dụng.
Những phong tục tập quán.
Để giải quyết những vấn đề phức tạp.
Nảy sinh trong đời sống cộng đồng dân cư.
Tại buổi gặp mặt.
Bộ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc Đỗ Văn Chiến.
Đã ghi nhận và biểu dương những kết quả.
Cũng như đóng góp của người có uy tín.
Của tỉnh Lào Cai đã đạt được trong thời gian qua.
Bộ trưởng mong muốn.
Những người có uy tín sẽ tiếp tục phát huy vai trò.
Trách nhiệm để tuyên truyền vận động.
Đồng bào các dân tộc ở địa phương.
Chấp hành tốt các chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước.
Tích cực tham gia công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Và xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc Đỗ Văn Chiến.
đã tặng bằng khen cho ba tập thể.
và 12 cá nhân có thành tích xuất sắc trong năm qua.
Tiếp nối chương trình.
Tại Đắk Lắk, nhiều diện tích lúa ngập trong nước.
Khiến nông dân điêu đứng.
Vĩnh Long tích cực chuẩn bị cho kỳ thi.
trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười bảy

Thưa quý vị, sáng nay.
Tại khu vực cách Tây Nam.
Bãi cạn Cà Mau khoảng 35 hải lý.
Thuộc vùng biển Việt Nam.
Biên đội tàu cảnh sát biển 4039 6009.
Của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Đã phát hiện một tốp tàu nước ngoài.
Đang sang mạn bơm dầu trái phép.
Cho tàu cá Việt Nam.
Lực lượng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Đã phát lệnh kiểm tra.
Và bắt giữ được 7 tàu.
Gồm ba tàu dầu của Thái Lan.
Và bốn tàu cá của Việt Nam.
Qua kiểm tra, tổng số lượng dầu trên 7 tàu.
Có khoảng 1,3 triệu lít dầu đeo.
Các thuyền viên đều không cung cấp được.
Bất kỳ giấy tờ gì.
chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số dầu nêu trên.
và thừa nhận hành vi sang mặn dầu trái phép.
Trên vùng biển Việt Nam.
Các lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Ra quyết định tạm giữ tăng vật phương tiện.
lai dắt dẫn dài bảy tàu trên.
Về cảng An Thới, Phú Quốc.
để tiếp tục điều tra làm rõ.
Xử lý theo quy định pháp luật.
Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu mới đây đã tổ chức hội thảo.
Đánh giá thực trạng, nguyên nhân và giải pháp.
Hạn chế ngư dân xâm phạm vùng biển nước ngoài.
Đánh bắt hải sản trái pháp luật.
Với sự tham dự của lực lượng bộ đội biên phòng.
Cảnh sát biển, kiểm ngư, hải quân.
Cùng các cơ quan chức năng.
Huyện, thành phố ven biển.
Và ngư dân trong tỉnh.
Vấn đề tàu Việt Nam.
Bị nước ngoài bắt giữ trên biển.
Trong thời gian qua đã làm ảnh hưởng không nhỏ.
Đến quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam.
Với các nước trong khu vực.
Làm thiệt hại lớn về kinh tế của ngư dân.
Kéo theo nhiều hệ lụy cho nhà nước.
Các cấp chính quyền và bản thân người lao động.
Tại hội thảo, các nguyên nhân dẫn đến nguồn lợi.
Thủy sản bị cạn kiệt cũng được chỉ rõ.
Trong đó, phần lớn là do ngư dân sử dụng.
Các phương tiện, phương thức khai thác hải sản.
Mang tính hủy diệt, bắt cá hải sản lớn, nhỏ.
Phá hủy rặng san hô.
Là nơi cư trú, sinh sản của hải sản.
Dùng chất nổ, kích điện, hóa chất, đèn cao áp.
Bên cạnh đó, hiện vẫn chưa có hiệp định.
Phân định vùng biển giữa Việt Nam.
Với một số nước có chung vùng biển.
Để hạn chế tình trạng này.
Bên cạnh tăng cường công tác tuyên truyền ngư dân.
Không vi phạm vùng biển nước ngoài.
Bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Cần nghiên cứu hỗ trợ ngư dân chuyển đổi nghề lưới kéo.
Giã cào, đánh bắt cả loại hải sản nhỏ.
Sang hình thức đánh bắt tích cực khác.
Để bảo vệ nguồn lợi hải sản.
Bảo vệ môi trường, củng cố.
Nhân rộng các tổ tàu thuyền.
Đoàn kết trên biển để hỗ trợ và bảo vệ nhau.
Đồng thời nâng cao hiệu quả đánh bắt.
Thưa quý vị, mưa lớn kéo dài liên tục.
Kèm theo việc xả lũ của một số công trình thủy lợi.
Ở huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Đã khiến cho nhiều diện tích lúa.
Chuẩn bị thu hoạch của người dân.
Bị ngập sâu trong nước.
Gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống của bà con nhân dân.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Không ai còn nhận ra.
Đây là cánh đồng lúa 2,5 hectare.
Đang chờ đến ngày thu hoạch.
Nước mênh mông ngập hết ngọn lúa.
Toàn bộ công sức của người nông dân.
Sau một mùa vụ đều bị nhấn chìm trong biển nước.
Hơn một tuần nay.
Ngày nào ông Nguyễn Đình Uẩn.
Cũng có mặt tại cánh đồng để chờ nước rút.
Với hy vọng vớt vát được phần nào.
Nhưng dường như tất cả hy vọng đó.
Đều khó thành hiện thực.
Đình tôi làm 5 hectare nhưng mà vừa rồi được cái thông báo xả lũ Krông Búk Hạ thì tôi chỉ điều động máy gặt được một nửa chứ lương.

Tại các thôn 8, 9, 10, 11 và 18 tại xã Ea Kli vẫn đang ngập trong biển nước. Người dân đang cố gắng thu hoạch.

sau một mùa vụ đều bị nhấn chìm trong biển nước

nên không thể bán cho thương lái
khiến nhiều hộ dân lâm vào cảnh điêu đứng